Chính phủ Ấn Độ đã ra lệnh cấm 43 ứng dụng trực tuyến của Trung Quốc hoạt động tại nước này với lý do được đưa ra là những ứng dụng này đe dọa chủ quyền và tính toàn vẹn lãnh thổ của Ấn Độ.
Trong danh sách 43 ứng dụng trực tuyến của Trung Quốc bị cấm tại Ấn Độ bao gồm một số ứng dụng thuộc sự quản lý của tập đoàn thương mại điện tử Alibaba như AliExpress hay dịch vụ giao hàng Lalamove, cũng như một số ứng dụng hẹn hò và truyền phát trực tiếp.
Trước đó, Ấn Độ đã ban hành lệnh cấm đối với 59 ứng dụng của Trung Quốc, gồm cả các ứng dụng chia sẻ video ngắn TikTok, vài tuần sau khi cuộc đụng độ tại khu vực Ladakh vào tháng 6 vừa qua khiến 20 binh sĩ Ấn Độ thiệt mạng.
Đến tháng 9, New Delhi tiếp tục cấm 118 ứng dụng di động của Trung Quốc. Tập đoàn Alibaba hiện đang đầu tư lớn vào thị trường trực tuyến ở quốc gia 1,3 tỷ người này.